Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Vọng, nguyên là giám đốc, và Lê Hải Hùng đang là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê Yasim ở xã Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, công ty cà phê Yasim là đơn vị hoạch toán độc lập thuộc Tổng công ty Cà phê Việt Nam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong hai niên vụ cà phê 2011-2012 và 2015-2016, ông Vọng với vai trò là giám đốc công ty đã ký khống 4 chứng từ chi tiền vận chuyển thu hoạch cà phê với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó ông Vọng đã chỉ đạo bộ phận kế toán lập khống các bảng chi nhằm hợp thức quyết toán.
Tất cả hơn 1 tỷ đồng, ông Vọng đã duyệt chi.
Quà Tết, tiếp khách, phúc lợi cho công ty.
Cũng theo kết quả điều tra, với số tiền hơn 400 triệu đồng lập khống năm 2012, trong quá trình xác minh tin báo, ông Vọng đã nộp lại 250 triệu đồng.
Ông Hùng nộp lại hơn 152 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Riêng số tiền gần 658 triệu đồng lập khống năm 2016 thì Tổng công ty Cà phê Việt Nam đã có công văn cho phép công ty cà phê Yasim xuất toán ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh, chuyển qua quỹ thi đua khen thưởng.